cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Theo đó, vào lúc 13 giờ ngày 17 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Khánh Hòa nhận được yêu cầu của Công an quận Bình Thạnh và Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hồ Chí Minh về việc phối hợp bắt giữ 4 đối tượng gây án giết người đang di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh trên tuyến quốc lộ 1A hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội bằng xe ô tô bán tải với biển số 51D.
Ngay lập tức, Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Khánh Hòa đã chỉ đạo trạm Cảnh sát Giao thông Ninh Hòa triển khai các phương án, bố trí lực lượng đón lỏng nhằm bắt giữ các đối tượng.
Đến 15 h 30 cùng ngày, tổ trinh sát cảnh sát giao thông đã xác minh được phương tiện của đối tượng và triển khai dừng phương tiện, vây bắt được các đối tượng tại km 1413 quốc lộ 1.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm 3 nam và một nữ là Châu Đức Minh Luân, sinh năm 1992, trú tại quận Tân Bình, Nguyễn Hoàng Duy Khương, sinh năm 2005, Nguyễn Đình Phong, sinh năm 1996 và Đào Minh Trúc, sinh năm 1991, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đấu tranh, bước đầu các đối tượng đã khai nhận thực hiện hành vi giết người tại thành phố Hồ Chí Minh. Hiện vụ việc đã được bàn giao cho lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.

Vụ nổ súng bắn hàng xóm.
Công an nói gì về thông tin vô trách nhiệm trước khi xảy ra vụ án?
Trưa ngày 16 tháng 2, trao đổi với báo Người Lao động, một lãnh đạo công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên cho biết, đơn vị đã bàn giao hồ sơ vụ nổ súng khiến 3 người thương vong ở thôn Tân Tiến, xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên để điều tra và làm rõ vụ việc.
Trước thông tin trên mạng xã hội cho rằng gia đình nạn nhân đã nhiều lần làm đơn phản ánh tới chính quyền việc bị hàng xóm đe dọa nhưng không được can thiệp kịp thời, công an xã Dân Tiến đã vô trách nhiệm dẫn đến vụ án.
Trước đó, Hữu cùng với người trong gia đình đã liên tục chửi bới, đe dọa, xúc phạm gia đình ông Tê. Đã có lần, Hữu cầm dao gậy sang để ám sát gia đình nạn nhân.
Đồng thời, gia đình đã từng trình báo việc anh Hữu có dùng súng bắn dọa gia đình, nhưng công an xã đã nói là không đủ bằng chứng, chứng minh người này có súng.
Người thân trong gia đình cho rằng nếu chính quyền lắng nghe ý kiến, tìm hiểu sự thật và giải quyết triệt để, kịp thời thì đã không có sự việc đáng tiếc như vậy xảy ra.
Liên quan đến thông tin này, vị lãnh đạo công an huyện Võ Nhai cho biết, trước khi xảy ra vụ án, công an xã Dân Tiến đã nhận được thông tin trình báo về mâu thuẫn giữa hai bên gia đình.
Công an xã Dân Tiến cũng đã triệu tập hai bên lên làm việc và lập hồ sơ xử lý, nhưng khi đang xác minh, giải quyết thì xảy ra vụ việc đáng tiếc như thế.
Vị lãnh đạo công an huyện Võ Nhai cho hay, bước đầu, nguyên nhân vụ án đã được xác định là có liên quan đến mâu thuẫn nợ nần.
Trong khi đó, một lãnh đạo xã Dân Tiến cho biết, chính quyền sở tại đã nắm bắt được việc người thân gia đình nạn nhân đã đăng tải thông tin cho rằng công an xã vô trách nhiệm khi mâu thuẫn xảy ra.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng, người đã đăng tải thông tin này cho biết do người thân bị sát hại khiến tâm trạng không tỉnh táo nên bản thân đã đăng thông tin lên mạng xã hội như vậy.
Sau đó, người này đã gỡ bỏ dòng trạng thái này. Việc gia đình hai bên mâu thuẫn, phía xã có nắm được và đã tiếp nhận đơn trình báo của gia đình nạn nhân.
Tuy nhiên, khi đang xử lý đơn trình báo thì án mạng đã xảy ra.
Trước đó, như báo Người Lao động đã thông tin, khoảng 9 giờ 50 phút ngày 15 tháng 2, ông Lê Văn Tê, sinh năm 1971, và vợ là bà Phạm Thị Đê, sinh năm 1971, trú tại xóm Tân Tiến, xã Tân Tiến.
Khi đang xây tường rào cho gia đình con trai là anh Lê Văn V, sinh năm một.
Tại xóm Tân Tiến thì bị Lê Văn Hữu, sinh năm 1981, cùng chú ở xóm Tân Tiến, đứng trên tầng 2 nhà Hữu, dùng súng bắn vào ông Tê và bà Đê.
Sau đó, Lê Văn Hiếu đã dùng súng tự sát.
Công an đã xác định được Hữu và ông Lê Văn Tê tử vong, bà Phạm Thị Đê bị thương, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Khi bệnh nhân được đưa vào cấp cứu, các bác sĩ thấy có một viên đạn bắn vào thái dương, xuyên qua hộp sọ và găm vào não.
Các bác sĩ đã tiến hành mổ cấp cứu, lấy viên đạn ra ngoài. Hiện vẫn chưa tiên lượng được sức khỏe của nạn nhân.
Lãnh đạo bệnh viện thông tin, hiện bệnh nhân vẫn đang phải thở bằng máy sau khi mổ, phải chờ đến khi hết thuốc gây mê thì người mới tiên lượng được tình trạng sức khỏe của bệnh nhân.
Ông Hoàng thông tin thêm.